Tại trường tiểu học Hòa Bình A, xã Hòa Bình, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long, hôm qua Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Và Quỹ sữa vươn cao Việt Nam Vinamilk đã tổ chức trao tặng 200 suất học bổng và 130.000 ly sữa.
Cho trẻ nghèo hiếu học khuyết tật tỉnh Vĩnh Long.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự và tận tay trao tặng từng suất học bổng, từng ly sữa cho trẻ em.
Tại buổi lễ, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã trao tặng 200 suất học bổng trị giá 200 triệu đồng.
Và Quỹ Vươn cao Việt Nam, nhãn hàng Vinamilk đã trao tặng 130.000 ly sữa trị giá 800 triệu đồng.
Cho trẻ em nghèo hiếu học, khuyết tật tỉnh Vĩnh Long.
Quỹ sữa vươn cao Việt Nam hướng đến trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trong cả nước.
Với hành động thiết thực, trao tận tay các em những ly sữa bổ dưỡng.
Nhằm góp phần giúp các em có được cơ hội phát triển toàn diện hơn về thể chất và trí tuệ.
Để có một tương lai tươi sáng hơn.
Chương trình còn có sự góp mặt của nghệ sĩ Hải Xuân Bắc và Hoa hậu Ngọc Hân.
Đại sứ thương hiệu của Vinamilk với nhiều trò chơi và tiết mục vui nhộn.
Bên cạnh đó còn có các tiết mục xiếc, ảo thuật và ca mối nhạc.
Giúp các trẻ em của tỉnh Vĩnh Long có được một ngày vui chơi bổ ích.